Công an quận 1 tp Hcm cho biết đã xử lý kịp thời trường hợp một xe tài xế lái xe xích lô.
Đã có hành vi chặt chém du khách người Nhật gần 3 triệu đồng chỉ sau một cuốc xe 5 phút.
Qua truy xuất camera an ninh, công an phát hiện người đạp xích lô là Phạm Văn Dũng, 49 tuổi, ngụ quận 4.
Ông Dũng khai nhận sáng ngày 3 tháng 8 khi chở du khách người Nhật 83 tuổi về khách sạn.
Trên đường Tôn Đức Thắng, quận 1. Sau khi nhận tiền công 500.000 đồng, ông Dũng nảy lòng tham.
Tự cầm lấy ví của du khách, lấy thêm 2,4 triệu đồng cho cuốc xích lô 5 phút.
Dù chưa nhận được đơn trình báo của người bị hại, nhưng ngay khi tiếp nhận thông tin.
Công an quận 1 nhanh chóng xác minh làm rõ vụ việc, tránh tạo tiền lệ xấu.
Ảnh hưởng hình ảnh du lịch thành phố trong mắt du khách nước ngoài.